Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 6, Tổng thống Mỹ Joe Biden thông báo sẽ tăng cường binh sĩ và khí tài của nước này.
Trong các lực lượng của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Phát biểu được ông Biden đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh NATO đang diễn ra tại Madrid, Tây Ban Nha.
Tổng thống Mỹ xác nhận nước này sẽ tăng số tàu khu trục của nước này tại Rota, Tây Ban Nha từ 4 lên 6 chiếc.
Điều thêm hai phi đội F-35 đến Anh và thiết lập trụ sở của quân đoàn lục quân số 5 tại Ba Lan.
Bên cạnh đó, Mỹ sẽ triển khai một lữ đoàn đến Rumani, tăng cường năng lực phòng thủ trên không.
Cũng như củng cố các năng lực khác tại Đức và Italy.
Ông Biden cho biết Mỹ muốn đảm bảo rằng NATO sẽ sẵn sàng ứng phó với các mối đe dọa từ mọi hướng.